Ủy ban nhân dân xã Phúc Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa xác nhận một vụ thuốc diệt chuột.
Vừa xảy ra trên địa bàn đã làm ba cháu nhỏ từ 2 đến 4 tuổi nhập viện cấp cứu.
Thông tin ban đầu cho biết thì chiều ngày 25 tháng 11, con của một gia đình ở xóm 9 xã Phúc Thành, huyện Yên Thành.
Sang nhà hàng xóm chơi, trong đó có một bé gái sinh năm 2017 và hai bé trai sinh đôi năm 2017.
Tại đây các cháu có đi xuống bếp và thấy những hạt gạo nên đã bốc ăn. Phát hiện sự việc.
Chủ nhà đã hoảng hốt hét lên rồi báo tin cho gia đình các cháu vì những hạt gạo đó có tẩm thuốc diệt chuột từ trước.
Ngay lập tức bố của ba cháu nhỏ đã móc gạo ra khỏi miệng con rồi nhanh chóng đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Rất may mắn do được phát hiện kịp thời nên hiện sức khỏe của các bé đều bình thường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phan Sinh Thành và Ngô Mạnh Linh ở huyện Quảng Trạch về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2021, trên vùng biển thuộc các xã Quảng Phú.
Quảng Đông, Cảnh Dương thuộc huyện Quảng Trạch tập trung các ngư dân đến khai thác sò biển.
Sau khi khai thác, ngư dân tập kết vào các bãi và liên hệ thương lái ở các tỉnh.
Nghệ An, Hà Tĩnh đến thu mua. Lợi dụng danh nghĩa của công ty Phước Thịnh, Phan Sinh Thành cùng đồng bọn.
Đến các điểm tập kết đe dọa ép buộc các chủ tàu khai thác và thương lái đến tập kết mua bán.
Tại cảng Phước Thịnh thuộc thôn Vinh Sơn, xã Quảng Đông. Đây là cảng cá đang trong quá trình xây dựng.
Chưa được phép hoạt động. Các đối tượng soạn thảo các hợp đồng dịch vụ nhằm hợp thức hóa hành vi thu tiền trái phép.
Với mức giá từ 3 đến 5 đồng một kg sò, sau đó ép buộc các chủ thương lái ký kết.
Quá trình điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã làm rõ có 32 nạn nhân ở ba tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Bị các đối tượng cưỡng đoạt số tiền trên 800 triệu đồng, thu nhập hàng trăm trang tài liệu cùng nhiều chứng cứ khác.
Ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản, trước đó Phan Sinh Thành cùng đồng bọn là 5 đối tượng khác đã bị cơ quan công an.
Khởi tố và bắt bị can để tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích do các đối tượng gây ra vào tháng 11, tháng 8 năm hai nghìn.
Thưa quý vị, chỉ vì mâu thuẫn không đáng có, một thanh niên trú tại quận Liên Chiểu.
Đã cầm hung khí đi trả thù với một nhóm thanh niên khác trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Nhưng thù chưa kịp trả thì đã phải bỏ mạng. Vụ việc mới xảy ra tại địa bàn quận Cẩm Lệ đã khiến nhiều người hoang mang.
Trước sự manh động của một bộ phận thanh thiếu niên.
Vụ việc này thì đã gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh đối với toàn xã hội về sự manh động, thiếu suy nghĩ dẫn tới hậu quả nghiêm trọng.
Của nhiều thanh thiếu niên hiện nay và điều này cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cho đến bây giờ, quản lý quán cà phê này vẫn còn nhớ như in sự việc xảy ra vào chiều ngày 12 tháng 11.
Khi cả hai nhóm thanh niên đến uống nước tại quán và gây gổ, dẫn đến sự việc là một thiếu niên ngã gục trên đường.
Rồi tử vong cách đây không xa. Mọi việc diễn ra quá bất ngờ khiến những người chứng kiến không khỏi bàng hoàng. Bên phe của thằng Chết á là hắn hai ngồi ở quán này, ngồi ở đó cái sau rồi tới tầm chiều á, là có thêm một nhóm bạn nữa là không biết.
Tận mắt chứng kiến thanh niên xấu số kia ngã gục ngay trước cửa nhà mình.
Ông Thái Văn Bình cũng không nghĩ được hậu quả lại nghiêm trọng đến thế.
Trong thời điểm.
Các trường học chưa mở lại thì việc xuất hiện nhiều nhóm thanh niên thường xuyên tụ tập đối với ông Bình đã không còn xa lạ.
Nhưng để dẫn tới sự việc chết người thì quả là quá sức tưởng tượng. Mình nghĩ là bọn nó đi sinh nhật đồ thôi, chứ còn không nghĩ là đánh lộn. Nếu mà khi phát hiện mà biết là đánh lộn là đã điện công an rồi, nhưng mà không phát hiện được.
Mặc dù đã tăng cường việc quản lý, tuyên truyền đối với số thanh niên trên địa bàn.
Có nguy cơ vi phạm pháp luật, nhưng thời gian rảnh rỗi trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Và sự thuận lợi của mạng xã hội đã khiến gia tăng những mâu thuẫn không đáng có.
Công an thành phố đã chỉ đạo các lực lượng 911, 113 cùng công an các đơn vị địa phương tích cực phát hiện.
Và ngăn chặn kịp thời những nhóm thanh niên có biểu hiện tụ tập, chuẩn bị hung khí đánh nhau.
Khi mà đã xảy ra hậu quả thì các bậc phụ huynh lúc này là mới ngỡ ngàng ra là con cái của mình hàng ngày không có lo lắng.
Nhưng mà không biết rằng con cái của mình là thường xuyên tụ tập dẫn đến đánh nhau như vậy.
Các bậc phụ huynh cũng như nhà trường cần quản lý chặt chẽ giáo dục để những thanh thiếu niên Tây đến nhà trường.
Đi học và hạn chế đến mức thấp nhất việc tụ tập và xảy ra những vụ việc tương tự.
Sự manh động của hai thiếu niên đã khiến một người ra đi mãi mãi, còn một người phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Đáng tiếc hơn khi tuổi đời của các em còn quá nhỏ, cánh cửa tương lai còn rộng mở.
Bên cạnh sự tự ý thức của một số thanh thiếu niên thì vẫn rất cần sự quan tâm của gia đình và toàn xã hội.
Để ngăn không cho những vụ việc thương tâm có thể xảy ra với chính con em mình.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với trại giam Suối 2.
Cục Quản lý trại giam Bộ Công an tiến hành bắt giữ đối tượng truy nã Vũ Văn Hòa.
Sinh năm 1955, thường trú tại thành phố Hà Nội, phạm tội giết người để phục vụ cho công tác thi hành án theo quy định của pháp luật.
Theo tài liệu điều tra, ngày 6 tháng 11 năm 1983.
Đối tượng Vũ Văn Hòa bị công an tỉnh Hà Sơn Bình, nay là thành phố Hà Nội bắt với tội danh giết người.
Ngày 26 tháng 10 năm 1987, đối tượng Hòa bị Tòa án Nhân dân tối cao tại thành phố Hà Nội.
Tuyên án tù chung thân về tội giết người và chấp hành án tại trại giam Thanh Xuân.
Tuy nhiên, ngày 6 tháng 9 năm 1990, phạm nhân Vũ Văn Hòa đã trốn khỏi trại giam và bị truy nã toàn quốc.
Sau khi lẫn trốn, đối tượng Vũ Văn Hòa đã khai mang lý lịch, sử dụng tên giả là Lê Văn Thành, trốn vào các tỉnh phía Nam.
Đến năm 1993, đối tượng vợ con đến sinh sống và lẫn trốn tại ấp Phước Lý, xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Sau nhiều năm điều tra xác minh, đến tháng 10 năm 2021, thông qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Vũ Văn Hòa.
Đang sinh sống tại địa bàn xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch nên lên kế hoạch xác minh truy bắt.
Theo đó, vào chiều ngày 24 tháng 11, khi biết đối tượng Hòa đang ở nhà tại địa phương, công an xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Đã phối hợp trại giam Suối 2 cục C10 Bộ Công an tiến hành bắt giữ đối tượng để xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh vừa phối hợp với Công an xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng có hành vi vi phạm quy định về xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Hai đối tượng bị khởi tố gồm Phan Văn Lai, sinh năm 1991 và Hồ Tuấn Kiệt, sinh năm 2003, cùng ngụ xã Thường Thế Hậu A, huyện Hồng Ngự.
Trước đó hai đối tượng Lai và Kiệt nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam bị phát hiện và bị đồn biên phòng Cầu Muốn ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất nhập cảnh theo quy định, với số tiền mỗi đối tượng là 4 triệu đồng.
Nhưng chưa nộp phạt thì lại tiếp tục vi phạm về quy định xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Thưa quý vị, mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử hai bị cáo là Cao Tấn Minh, 52 tuổi.
Và Trần Thanh Tài, 45 tuổi, cùng ngụ tại xã Long Khánh B, huyện Hồng Ngự về hành vi đánh bạc.
Theo cáo trạng, Cao Tấn Minh và Trần Thanh Tài trước đó đã từng bị công an xã và huyện xứ phạt vi phạm hành chính về hành vi đánh bạc.
Thế nhưng đến khoảng 23 h ngày 15 tháng 6, cả hai lại tiếp tục tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền và bị công an xã Long Khánh B phát hiện bắt quả tang.
Cùng nhiều con bạc khác. Được biết, cả hai bị cáo gia đình thuộc diện hộ nghèo, kinh tế khó khăn, thu nhập chính bằng nghề làm thuê nhưng lại ham mê cờ bạc.
Tòa án nhân dân huyện Hồng Ngự đã tuyên phạt Cao Tấn Minh và Trần Thanh Tài mỗi người 4 tháng tù về tội đánh bạc.
Kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin nhanh với các tin tức cập nhật.
Thưa quý vị, mở đầu là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trong ngày hôm qua 26 tháng 11, dù số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh đạt được ở mức cao với gần 12.370 ca.
Tuy nhiên thì số người nhiễm mới được Bộ Y tế công bố cũng đã vượt ngưỡng là 13.100 ca, cho thấy tình hình dịch bệnh trong nước đang phức tạp trở lại.
Riêng tại thủ đô Hà Nội trong ngày 26 tháng 11 ghi nhận 253 ca nhiễm mới COVID-19.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh đã ký ban hành công điện về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Chủ tịch thành phố yêu cầu trưởng ban chỉ đạo, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các lực lượng chức năng tại cơ sở tăng cường rà soát, kiểm tra.
Tuyên truyền công tác thực hiện các biện pháp phòng chống dịch tại các khu vực có nguy cơ cao như là khu dân cư, mật độ đông.
Sử dụng chung nhà tắm, khu vệ sinh, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, nhà hàng ăn uống, bến xe, bến tàu, tàu điện trên cao.
Các cơ sở khám chữa bệnh và các khu vực có sự kiện tập trung đông người, khẩn trương hoàn thiện và đưa vào hoạt động các cơ sở thu dung.
Điều trị người nhiễm SARS-CoV-2 không triệu chứng, triệu chứng nhẹ theo mô hình trạm y tế lưu động, đồng thời đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Đặc biệt là tiêm mũi 2 đối với người trên 50 tuổi, đồng thời tiếp tục thực hiện kế hoạch tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Theo lộ trình hạ dần độ tuổi, bảo đảm về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Không chỉ tại Hà Nội, trước diễn biến số ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng tăng cao, nhiều địa phương đã phải ra văn bản khẩn.
Dừng các hoạt động không thiết yếu như là karaoke, vũ trường, massage, làm đẹp.
Chỉ trong vòng 2 ngày, 24 và 25 tháng 11, Quảng Nam đã ghi nhận 92 ca mắc mới, trong đó nhiều ổ dịch liên quan đến các quán karaoke, quán ăn, trường học.
Chính vì vậy, kể từ 12 giờ ngày 26 tháng 11, Quảng Nam tạm dừng một số hoạt động để tập trung công tác phòng chống dịch.
Bệnh COVID-19 như karaoke, vũ trường, massage, quán bar, dạp chiếu phim, trò chơi điện tử công cộng.
Kể từ 0 giờ ngày hôm qua, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cũng đã tạm dừng một số dịch vụ không thiết yếu tương tự.
Các cơ sở dịch vụ ăn uống trong nhà, nhà hàng được mở cửa hoạt động đến 23 giờ hàng ngày và phải đảm bảo thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế, tuyệt đối không kinh doanh dưới lòng đường, vỉa hè.
Ngoài ra, bốn xã Kỳ Tiến, Kỳ Phong, Kỳ Bắc, Kỳ Giang của huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc hay tỉnh Bắc Ninh cũng đã siết chặt công tác phòng chống dịch.
Dừng các hoạt động không thiết yếu sau khi liên tục phát hiện các ca f.
Tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi.
Bắt quả tang đối tượng Lê Trường Hận, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện Hận có nhiều hoạt động nghi vấn liên quan đến ma túy nên lực lượng công an đã tiến hành lập án đấu tranh.
Đến chiều ngày 26 tháng 11, Hận bị bắt quả tang cùng với tang vật là 2 kg ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Hận thừa nhận do không có việc làm ổn định, lại chơi bời, nợ nần nên mua ma túy về để vừa sử dụng vừa bán lại kiếm lời.
Được biết, Hận từng có tiền án.
Về hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản, chỉ mới ra tù cách đây không lâu.